Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 18 tháng 11.
Tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và chung vui với liên địa bàn cư dân phường Điện Biên.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội trong ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ghi nhận những thành quả của phường Điện Biên sau một năm phấn đấu liên tục đạt nhiều thành tích.
Thủ tướng cho rằng ngay tại cơ sở có rất nhiều tấm gương sáng đáng quý để học tập.
Điều này rất quan trọng đối với thế hệ trẻ, qua đó góp phần giáo dục truyền thống đất nước.
Gia đình, giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc, thủ đô Hòa Bình.
Thông tin với bà con nhân dân trong phường Điện Biên về thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh đến quan điểm xuyên suốt, dương cao ngọn cờ đoàn kết dân tộc.
Để Tổ quốc ta, nhân dân ta đi đến bến bờ thành công và thịnh vượng.
Để đất nước vươn ra thế giới, xứng đáng với truyền thống dân tộc, xứng đáng với truyền thống của cha ông.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã trao danh hiệu công dân ưu tú cho công dân phường Điện Biên.